Tại thành phố Đà Lạt, Báo Nhân dân và Tỉnh ủy Lâm Đồng phối hợp tổ chức lễ khai trương điểm in Báo Nhân dân.
Tại Công ty Cổ phần In và Phát hành Sách Lâm Đồng.
Đây là điểm in báo Nhân dân thứ 10 trong cả nước, sau các điểm in tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Bình Định, Cần Thơ, Đắk Lắk, Điện Biên, Nghệ An và Lai Châu.
Dự lễ khai trương có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Tiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, đồng chí Phan Huy Hiền, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Cùng đại diện lãnh đạo một số ban ngành tỉnh Lâm Đồng, báo chí trung ương và địa phương.
Việc khai trương điểm in mới của báo Nhân dân tại Lâm Đồng là quyết tâm chính trị của Tỉnh ủy Lâm Đồng cùng báo Nhân dân nhiều năm nay.
Đó là sự nỗ lực đưa những thông tin mới của báo Đảng đến với bạn đọc trong ngày.
Thời gian qua, Công ty Cổ phần In và Phát hành sách Lâm Đồng đã đầu tư dây chuyển thiết bị hiện đại, bảo đảm cho việc in báo, các loại ấn phẩm với chất lượng cao.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những nỗ lực, quyết tâm của Báo Nhân dân, Tỉnh ủy Lâm Đồng và cán bộ công nhân viên công ty in để tổ chức điểm in Báo Nhân dân thứ 10 tại Lâm Đồng.
Đặc biệt là sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Tỉnh ủy Lâm Đồng, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, số lượng phát hành báo Nhân dân tại Lâm Đồng không ngừng tăng cao, thuộc top đầu cả nước.
Phải nói rằng hôm nay tuy là cái sự việc là in báo Nhân Dân lần đầu tiên ở tại Lâm Đồng, nhưng tôi cũng với cá nhân tôi cũng dành một lời khen ngợi cho báo Nhân Dân.
Trong những năm qua đã tiếp tục có sự đổi mới rất là đáng kể.
Báo Nhân Dân cũng đã thay đổi rất nhiều trong nội dung của mình.
Để có thể tiếp cận được đảng viên, lãnh đạo đảng rồi người dân trong cả nước.
Chọn điểm in tại Lâm Đồng thể hiện sự quan tâm, tin tưởng của ban biên tập báo Nhân dân đối với địa phương.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Lâm Đồng cho rằng, việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng là hết sức quan trọng.
Trong đó, báo Nhân dân là kênh thông tin chính thống, tin cậy đối với bạn đọc.
Hiện tại Lâm Đồng, sản lượng báo Nhân dân hàng ngày khoảng 7 tờ mỗi kỳ.
Nhân dân cuối tuần và Nhân dân hàng tháng hơn 4 tờ mỗi kỳ.
Đối với từng ấn phẩm và báo Thời Nay, ấn phẩm của báo Nhân dân gồm 2.500 tờ mỗi kỳ.